khách mời trực tiếp ngày hôm nay sẽ phần nào giải đáp tới quý vị
Vậy kế hoạch này được áp dụng cụ thể như thế nào và cần có sự điều chỉnh ra sao để phù hợp với tình hình thực tế tại mỗi địa phương? Khách mời trực tiếp ngày hôm nay sẽ phần nào giải đáp tới quý vị. Và trước khi đến với những nội dung chi tiết, như thường lệ mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua những tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua.
Sợ bị cơ quan công an khởi tố về hành vi đánh bạc, người phụ nữ đã đưa 400 triệu đồng cho nhóm đối tượng để chạy án và bị chiếm đoạt.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với 4 đối tượng trong.
Đường dây trên. Bốn đối tượng Vương Thị Thu, Vương Thị Thúy, em gái của Thu, Giàng Mí Vừ, Giàng Thị Mỉ, chị gái của Vừ, cùng trú tại tỉnh Hà Giang, có hành vi câu kết buôn bán người sang Trung Quốc, vừa bị công an tỉnh Hà Giang tạm giữ hình sự.
Một vụ cháy nổ được cho là liên quan đến sự cố điện đã xảy ra tại xã Kiền Bái, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng, khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Gồm bà Nguyễn Thị Thúy, con gái là Nguyễn Thị Hiền, con rể Vũ Trọng Khương.
Cùng cháu ngoại Nguyễn Thị Tuyết Nhi sinh năm 2017. Ông Nguyễn Văn Hải bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Từ 8 giờ sáng ngày 16 tháng 8, Đà Nẵng phong tỏa toàn thành phố, dừng tất cả các hoạt động.
Người dân tuyệt đối không ra khỏi nhà để thực hiện các biện pháp cấp bách chống dịch.
Lực lượng công an toàn thành phố đã lập 200 tổ tuần tra lưu động, giám sát việc chấp hành ai ở đâu thì ở đó của người dân trong 7 ngày phong tỏa toàn thành phố.
Đến nay, Việt Nam có 275.044 ca mắc COVID-19, trong đó 102.504 ca đã chữa khỏi.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị có 607 trường hợp nặng và nguy kịch.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 589 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 18 ca.
Thì ngay trong sáng ngày 15 tháng 8, trên các trang mạng xã hội đã chia sẻ hình ảnh hàng trăm người dân, đa phần là công nhân lao động.
Thuê trọ và sống trên địa bàn thành phố, mang theo hành lý trên xe máy với ý định là sẽ về quê tránh dịch.
Số lượng người này bắt đầu di chuyển và dồn ứ tại các cửa ngõ phía đông của thành phố.
Với Bình Dương, Đồng Nai khiến cho giao thông bị ùn ứ.
Và khi qua các chốt kiểm soát thì nhiều người đã mất bình tĩnh, la ó, nẹt bô, bóp còi inh ỏi.
Và ngay sau khi những bức ảnh này được chia sẻ thì không ít cư dân mạng đã bày tỏ về sự lo lắng.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân tự ý đổ xô về quê.
Và để giảm thiểu những tác động không mong muốn ảnh hưởng đến đời sống và giúp cho người dân an tâm.
Thì chính quyền thành phố Hồ Chí Minh mong người dân hãy tuân thủ thực hiện các biện pháp trong thời gian giãn cách xã hội.
Thành phố sẽ nỗ lực đảm bảo cung ứng hàng hóa, đáp ứng nhu cầu thiết yếu hàng ngày và tổ chức để bà con có thể tiêm vaccine.
Đồng thời mong muốn bà con lao động hãy chia sẻ với chính quyền, đoàn kết để vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Để thành phố Hồ Chí Minh sớm trở lại bình yên.
Vào sáng ngày hôm qua 15 tháng 8, hàng trăm người dân đi thành đoàn mang theo hành lý về quê.
Khiến cho lượng xe cộ ở các chốt kiểm soát giao thông liên tỉnh dồn lại đông đúc.
Nhiều người đi xe máy mang theo hành lý di chuyển qua.
Các cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh để về quê.
Đa số người dân chia sẻ mong muốn về quê do tình hình dịch tại thành phố kéo dài, mất việc nên không còn thu nhập.
Chúng tôi cũng không muốn dịch chuyển nhưng đã 2 tháng nay không có tiền đóng tiền nhà trọ.
Nghỉ việc không kiếm được tiền nên cũng cực lắm, muốn về quê để đỡ tiền trọ, tiền sinh hoạt phí.
Khu vực gần chỗ ở phát hiện mấy ca F0 nên người chết vì dịch nên tôi sợ lắm, không dám ở lại.
Đến trưa ngày 15 tháng 8, dòng xe máy vẫn tập trung đông tại các chốt kiểm soát cách cổng khu du lịch Suối Tiên, xa lộ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng chức năng đã phải rất vất vả để tuyên truyền, đề nghị bà con quay lại nơi trọ, ai ở đâu thì ở yên đó.
Trước những nỗi niềm của người lao động, cư dân mạng cũng gửi nhiều lời chia sẻ động viên tới bà con.
Đồng cảm với người lao động mất việc, không thể bám trụ lại.
Đồng cảm với thành phố Hồ Chí Minh khi phải lo nhiều việc cấp bách.
Nhìn cảnh này, không sao cầm được nước mắt, mong dịch bệnh qua nhanh để chúng ta bớt vất vả.
Ai đã từng ở trọ, làm thuê mới hiểu hết cảnh này. Mong những người chủ trọ, những người cho thuê nhà cân nhắc, cảm thông cùng nỗi khổ của đồng bào mình.
Bên cạnh những cảm thông chia sẻ với bà con lao động, cư dân mạng cũng bày tỏ lo lắng về nguy cơ lây lan dịch bệnh khi người dân tự ý về quê.
Cộng đồng mạng mong muốn người dân trong lúc này cần hết sức bình tĩnh, liên hệ với.
Thêm nhiều tỉnh thành khác. Hiện nay nhiều tỉnh thành, y tế, kinh tế còn nhiều khó khăn, sẽ rất khó nếu dịch bùng phát.
Bà con muốn về nên liên hệ chính quyền địa phương và thành phố Hồ Chí Minh để lập danh sách, tổ chức di chuyển đúng quy trình, như vậy mới an toàn.
Trước những lo lắng của người dân khi thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thực hiện giãn cách, Thường trực Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã yêu cầu quận huyện và thành phố Thủ Đức khẩn trương rà soát các trường hợp công nhân lao động, học sinh, sinh viên, những người có hoàn.
Cảnh khó khăn trên địa bàn để tiến hành hỗ trợ tiền nhà trọ, lương thực, thực phẩm để không ai thiếu đói. Đồng thời cũng sẽ hỗ trợ gói an sinh xã hội và tổ chức để bà con tiêm vaccine.
Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh mong muốn bà con lao động chia sẻ với chính quyền, đoàn kết để vượt qua khó khăn trong đại dịch, để thành phố Hồ Chí Minh sớm trở lại bình yên.
Bạn suy nghĩ như thế nào về việc người dân lao động mong muốn rời khỏi thành phố Hồ Chí Minh?
Hãy bày tỏ quan điểm và suy nghĩ của bạn trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Minh Hương này, trong thời gian mà chúng ta đang áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội này thì khi mà có công việc bắt buộc phải di chuyển trên đường thì điều khiến chị lo lắng nhất là gì?
Thực ra thì bên cạnh việc tuân thủ về nguyên tắc 5K thì có lẽ việc mà khiến tôi lo lắng đó là lựa chọn phương tiện di chuyển như thế nào hợp lý để có thể đến cơ quan làm việc. Vâng.
Hiện tại như Hà Nội thì các phương tiện chúng ta có thể thấy rằng là các phương tiện giao thông công cộng như là xe buýt hay là các phương tiện giao thông công cộng khác thì đã phải tạm dừng dịch vụ.
Thế nên là chúng ta chỉ có thể di chuyển bằng phương tiện cá nhân của mình mà thôi, đúng không nào?
Vâng, đúng vậy. Tôi nghĩ rằng bên cạnh việc mà có thể di chuyển bằng phương tiện cá nhân thì cái giấy tờ để có thể di chuyển được qua các chốt kiểm dịch một cách an toàn cũng như là đến được cơ quan một cách làm việc tốt thì tôi nghĩ đây cũng là một cái điều mà rất nhiều người đang quan tâm.
Ngoài những lo lắng về việc mang đủ giấy tờ thì nếu như mà chị Minh Hương di chuyển bằng phương tiện ô tô cá nhân của mình thì cũng có một cái niềm lo lắng khác nữa.
Đó là gì thì ngay sau đây mời chị cũng như là quý vị khán giả chúng ta cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Giao thông tại các đô thị trong thời gian giãn cách xã hội thông thoáng hơn, taxi, xe công nghệ, các phương tiện công cộng dừng hoạt động.
Thế nên xe cá nhân là phương tiện duy nhất để người dân di chuyển.
Trong thời gian giãn cách xã hội, các gara, xưởng sửa chữa ô tô đều phải.
Tạm thời đóng cửa. Sẽ như thế nào nếu chiếc xe ô tô cá nhân của bạn không may gặp các sự cố khi đang đi trên đường?
Công việc hàng ngày của anh Chu Vũ Mạnh thường xuyên phải di chuyển trên đường.
Trước thời điểm giãn cách xã hội, chiếc xe ô tô của anh đã quá hạn bảo dưỡng định kỳ mất vài ngày.
Sau 2 tuần giãn cách, xe vẫn chưa được bảo dưỡng.
Vì các gara đang tạm đóng cửa, công việc hàng ngày vẫn phải sử dụng xe để di chuyển nên chiếc xe đã gặp một vài sự cố.
Rất may, qua kênh thông tin bạn bè.
Anh Mạnh biết được nhóm cứu hộ 116.
Những sự cố nhỏ của xe đã nhanh chóng được xử lý để anh có thể tiếp tục được lộ trình của mình.
Trường hợp này như em kiểm tra sơ bộ xe của anh thì nó có thể hơi thiếu nước làm mát hoặc là thiếu dầu máy.
Nó dẫn đến tình trạng là nó báo lỗi trên mặt táp lô của xe ô tô.
Trong thời gian giãn cách này thì anh có thể lưu ý là mỗi sáng sớm hay những lúc mình sử dụng xe mình nên bật lóc capo lên.
Thăm dầu máy hoặc kiểm tra nước làm mát.
Đến khi hết thời gian giãn cách, nếu gara mở cửa thì mình có thể đánh đến gara ô tô bảo dưỡng.
Mình cũng rất là cảm ơn là họ.
Thứ nhất là họ đến rất là nhanh và giúp đỡ nhiệt tình, chu đáo.
Ngoài ra họ là không lấy phí.
Chị rất là chia sẻ trong mùa dịch khó khăn này.
Từ khi thành lập, nhóm cứu hộ 116 của anh Bùi Xuân Duyên ứng trực 24 trên 24 giờ.
Hỗ trợ dịch vụ cho các phương tiện ô tô bị tai nạn hoặc gặp sự cố khi đang đi trên đường.
Là xe dịch vụ cứu hộ nên các xe của nhóm vẫn có luồng xanh để hoạt động trong thời gian giãn cách.
Anh Duyên cho biết, những ngày gần đây thì một ngày số lượng cuộc gọi đến hotline 0909 116 116 giảm đáng kể.
Đa phần các cuộc gọi là hỏi tư vấn sửa chữa xe hỏng hóc nhẹ như thủng xăm, thay lốp, hết ắc quy, bị nóng máy.
Trong những ngày dịch bệnh.
Thì cái khối lượng công việc nó cũng giảm đi nhiều.
Thế giảm đi nhiều thì cũng là cái mà mình chăm sóc phục vụ có khi lại tốt hơn.
Đầu tiên thì mình nghe qua điện thoại thì cũng có thể là nắm bắt tình hình phương tiện nó thế nào.
Thế rồi tư vấn cho người ta.
Một là những cái nhẹ thì có thể khắc phục tại chỗ, hoặc là định hướng về những cái xưởng nào đấy.
Tuy nhiên là việc sửa chữa trong những ngày dịch bệnh này là.
Không thể làm được.
Thế mình chỉ có động viên, chia sẻ và hỗ trợ nếu cần thiết.
Anh Duyên cũng cho biết trong những trường hợp hỏng nặng hơn.
Cứu hộ sẽ hỗ trợ chủ xe đưa phương tiện đến các cơ sở bảo hành, bảo dưỡng chính hãng.
Sau đó việc có sửa xe hay không hoặc phải để xe lại chờ hết giãn cách xã hội mới sửa là quyết định của chủ xe.
Không chỉ có nhóm cứu hộ 116 của anh Duyên.
Tại Hà Nội và nhiều tỉnh thành cả nước.
Vẫn có nhiều nhóm cứu hộ sẵn sàng hỗ trợ.
Cho những chủ xe ô tô cá nhân gặp sự cố trong thời gian giãn cách.
Để người dân yên tâm mỗi khi có việc cần phải ra đường.
nghĩa là đường điện tài liệu không cần cài đặt
Tạp ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước, giúp cho người bệnh được tiếp cận y tế một cách nhanh chóng, chủ động.
Và từ đó góp phần giảm tải trong điều trị.
Và yêu cầu được đặt lên hàng đầu đó là giảm tử vong.
Vậy kế hoạch này sẽ được áp dụng cụ thể như thế nào?
Cần có sự điều chỉnh ra sao để phù hợp hơn với tình hình thực tế ở mỗi địa phương?
Cùng bàn luận về vấn đề này ngày hôm nay, chúng tôi có mời đến trường quay thầy thuốc ưu tú.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Hà, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam.
Và trước tiên xin được trân trọng cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin chào quý vị khán giả.
Và trước khi bắt đầu cuộc trao đổi thì mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi một đoạn clip ngắn ngay sau đây.
Trong thời gian vừa qua, với sự lây lan nhanh của dịch bệnh của biến chủng Delta.
Số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam tăng rất nhanh.
Theo phân tích dịch tễ, ca bệnh lâm sàng cho thấy khoảng 80.
Ca mắc là người không có triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Còn lại 20% là những người có biểu hiện vừa, trung bình.
Trong số 20% những trường hợp vừa và trung bình này.
Có 5% chuyển biến nặng và 0,1 đến 1% diễn tiến rất nặng.
Trong chiến lược giảm tỷ lệ bệnh nhân tử vong, Bộ Y tế nhấn mạnh bên cạnh công tác dự phòng.
Việc điều trị là ưu tiên trọng tâm với các địa phương trong giai đoạn hiện nay.
Quay trở lại với cuộc trao đổi, thưa bác sĩ là kế hoạch điều trị F0 tại nhà.
Được bắt đầu triển khai thí điểm tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm nay 16 tháng 8.
Với ba hoạt động chính đó là lấy mẫu xét nghiệm tại nhà.
Cung cấp hộp thuốc và cung cấp gói thực phẩm để có thể đảm bảo an sinh xã hội.
Cho người nhiễm cũng như là người nhà của bệnh nhân.
Ông đánh giá như thế nào với tình hình hiện tại tại thành phố Hồ Chí Minh khi mà áp dụng phương án này?
Vâng, thưa quý vị khán giả, thì chúng ta đã biết một cái chính sách.
Hay một cái quy định mà đưa ra nó phù hợp với cái điều kiện thực tiễn.
Thì nó sẽ trở thành một cái chính sách rất là có lợi.
Thì trong cái điều kiện của thành phố Hồ Chí Minh hiện nay với mức độ ca nhiễm rất cao, khoảng 3-4 nghìn ca một ngày.
Như vậy thì đối với sự quá tải của các bệnh viện là rất là đương nhiên.
Thì vấn đề mỗi một cái biện pháp nó đều có cái mặt ưu điểm, cái mặt nhược điểm.
Thì chúng ta biết F0 là gì?
Thì F0 tức là những cái trường hợp mà phát hiện thấy dương tính.
Xét nghiệm dương tính Sars Cov.
Thế thì nó sẽ có nhiều cái khả năng.
Thứ nhất là nếu có các biểu hiện về lâm sàng.
Ví dụ như sốt rồi các biểu hiện triệu chứng lâm sàng hoặc là ho khó thở này nọ.
Thì những cái trường hợp ấy gọi là các bệnh nhân nhập khí.
Còn những trường hợp mà chưa biểu hiện lâm sàng.
Nghĩa là chúng ta phát hiện được bệnh nhân ở cái giai đoạn mới nhiễm ủ bệnh.
Thì nó có hai khả năng.
Một cái khả năng thứ nhất.
Cái trường hợp này người ta gọi là không gọi là bệnh nhân mà người ta gọi là những ca nhiễm.
Ca nhiễm thì nó sẽ có khả năng.
Một là nó ít ngày sau nó mới xuất hiện triệu chứng.
Thì đấy là chưa thành bệnh nhân.
Còn một số nhiều trường hợp.
Trong quá trình theo dõi nó không có biểu hiện lâm sàng.
Những trường hợp ấy gọi là người lành mang virus.
Thì rõ ràng.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng đối với các đối tượng mà chưa có triệu chứng.
Cũng như là ấy thì chúng ta có thể không cần phải đến bệnh viện.
Mà chỉ cần theo dõi điều trị ở nhà thì nó tốt.
Và khi điều trị ở nhà thì chúng ta cũng phải.
Có những các cái biện pháp như là.
Giám sát, đánh giá, chống lây nhiễm, đánh giá rồi hỗ trợ về y tế.
Để làm thế nào lúc nó chữa bệnh nặng.
Có thể được đến bệnh viện đi cứu chữa kịp thời.
Hiện thì Bộ Y tế cũng đồng thời thí điểm ở một số những bệnh viện.
Đối với bệnh nhân nhiễm ở mức độ nhẹ và vừa.
Sau đó thì sẽ xem xét để tiếp tục triển khai mở rộng áp dụng chương trình này.
Đối với các cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân ở các địa phương khác.
Trong bối cảnh mà quá tải điều trị như hiện nay thì theo ông.
Việc này có ý nghĩa như thế nào đối với là đội ngũ y tế ạ?
Thì chúng ta đã biết thì tùy từng mức độ lây nhiễm ở ngoài cộng đồng.
hoặc là mức độ cao bệnh viện
Mức độ ca bệnh mà phát hiện hàng ngày ở các địa phương khác nhau.
Và tùy từng cái đáp ứng y tế nó thế nào để chúng ta quyết định.
Ở những nơi mà mức độ ca nhiễm nó chưa nhiều lắm thì hiện nay chúng ta vẫn chủ trương.
Là phát hiện các f0 và đưa đi cách ly theo dõi tập trung.
Hoặc ở đơn vị các bệnh viện dã chiến hoặc là các cái đơn vị điều trị để mình theo dõi.
Thì cái nhóm mà chưa có triệu chứng gì chúng ta không cần phải điều trị.
Nhưng mà theo dõi nếu mà một cái thời gian sau.
Nó độ 7 đến 10 ngày nó không có triệu chứng gì, chúng ta xét nghiệm nó âm tính.
Chúng ta có thể cho về sớm.
Thế thì còn những cái nơi mà đã bắt đầu mức độ nhiễm cao.
Và nguy cơ là bắt đầu là quá tải ở các bệnh viện.
Thì chúng ta phải dành bệnh viện cho để điều trị cho các cái bệnh nhân mà có triệu chứng.
Để mà mình kịp thời thì nó giảm tải cho y tế và y tế lúc ấy tập trung để mà điều trị cho.
Tất cả những cái bệnh nhân mà có biểu hiện lâm sàng và hỗ trợ người dân vượt qua.
Đặc biệt là ở các cái nhóm trung gian là cái tầng 2 ấy.
Là chúng ta để hỗ trợ, để giúp cho người bệnh nó không chuyển nặng.
Như thế thì cũng đã giảm tỷ lệ tử vong rất nhiều.
Trong bối cảnh như hiện nay thì điều trị tại nhà đối với các trường hợp mà F0 không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ.
Thì có thể nói rằng nó là một cái phương pháp tối ưu, đúng không ạ?
Tuy nhiên thì cũng có nhiều những ý kiến cho rằng là mô hình này cũng cần phải được áp dụng.
Đúng nơi, đúng chỗ và đúng điều kiện.
Đặc biệt nếu như sắp tới chúng ta có thể áp dụng ở các địa phương ạ.
Thì trước hết là mình phải tùy thuộc vào cái mức độ dịch ở các địa phương.
Thứ hai là đáp ứng y tế ở địa phương như thế nào.
Thứ ba là chúng ta phải có cái phân loại các cái F0 không triệu chứng.
Thì cái nhóm mà có nguy cơ, không có nguy cơ chuyển nặng.
Ít có nguy cơ chuyển nặng.
Ví dụ như người trẻ tuổi, người không có bệnh nền.
Người đã được tiêm phòng vaccine trên 2 tuần.
Đấy là những cái đối tượng mà có thể nhiễm trở thể nhẹ.
Và thứ hai là những cái đối tượng mà có bệnh nền, có nguy cơ cao hoặc cao tuổi.
Thì chúng ta cũng nên ưu tiên để được theo dõi ở các cái cơ sở.
Thí dụ như bệnh viện dã chiến hoặc là những cái bệnh viện mà nếu chúng ta còn giường.
Khi mà đến triệu chứng.
Còn những cái trường hợp thì chúng ta phải tập trung.
Để theo dõi sát những cái diễn biến của các bệnh nhân để nó xuất hiện.
Vì đối với bệnh nhân SARS CoV 2 này thì nhiều trường hợp có thể bình thường.
Nhưng mà nó diễn biến rất nhanh, hoặc là đôi khi nó thiếu oxy máu rồi.
Nhưng mà nó là thiếu im lặng, bệnh nhân không cảm thấy.
Nhưng mà vẫn có thể dẫn đến tử vong.
vì thế cho nên mặc dù điều trị ở nhà

Nếu chuyển nặng để chuyển đi kịp thời ở các bệnh viện.
Để mà điều trị rất là quan trọng.
Bộ Y tế cho biết là những cái trường hợp F0 tại nhà.
Và cộng đồng sẽ được theo dõi hàng ngày.
Cái việc dùng thuốc, tình trạng sức khỏe.
Cũng như là các tác dụng phụ có thể có.
Bằng cách là sử dụng nhật ký bệnh nhân điện tử.
Thông qua các cuộc gọi được lập trình từ Bộ Y tế quản lý.
Và bên cạnh cái việc là tuân thủ.
Một cách nghiêm túc cái phác đồ điều trị.
Thì theo ông thì bệnh nhân cần phải chuẩn bị.
Cái tâm lý như thế nào?
Chúng ta biết thì khi mà điều trị ở nhà.
Thì nhiều người rất là lo lắng.
Là không biết mình có chuyển bệnh nặng không.
Chuyển bệnh nặng thì có được chuyển đi bệnh viện.
Để mà điều trị kịp thời không?
Đấy là cái tâm lý mà bao giờ ai cũng lo.
Trong một cái tình cảnh mà rất nhiều bệnh nhân.
Mà có những bệnh nhân tử vong như thế.
Thế thì rõ.
Ràng là chúng ta phải phân loại.
Cái F0 để mà chúng ta.
Xếp sắp cho nó phù hợp.
Thứ hai là cái việc.
Hiện nay có hệ thống công nghệ thông tin rất tốt.
Thì có những cái phần mềm mà chúng ta.
Có thể theo dõi.
Thì để mà mình theo dõi.
Để người ta liên hệ có thể mà đáp ứng được ngay.
Theo dõi cái sức khỏe đến lúc nào.
Diễn biến nặng.
Thí dụ như bắt đầu khó thở.
Các cái triệu chứng nó nặng lên.
Thì chúng ta biết được.
Để mà điều hành cái việc.
Vận chuyển bệnh nhân đến bệnh viện điều trị.
Vấn đề thuốc men thì.
Thật sự những cái trường hợp mà.
Không thì các cái thuốc.
Cần thiết thì cũng chưa phải là.
Cần nhiều lắm nhưng mà hiện nay.
Thì chúng ta tôi cũng biết là Bộ Y tế.
Đã bắt đầu nhập một cái.
Thuốc có ức chế virus.
Molnupiravir của Ấn Độ về.
Dù chưa thử nghiệm lâm sàng.
Hết cái giai đoạn 3.
Nhưng mà các cái thử nghiệm.
Cũng đã thấy là có tác dụng ức chế virus.
Và đối với cái thuốc này thì cũng.
Phải cho điều trị sớm.
Tức là cái lúc mà dương tính điều trị thì.
Thì nó có thể ức chế virus.
Và có thể giảm nữa. Nhưng mà đây là.
Cái thuốc nó chưa hoàn toàn.
Thử nghiệm lâm sàng.
Xong cái giai đoạn cho nên là vẫn còn phải.
Theo dõi các tác dụng không mong muốn.
Này nọ cũng giống như là chúng ta.
Điều trị cúm bằng.
Thì nếu mà thật sự.
Cái thuốc này có hiệu quả thì nó cũng.
Sẽ giúp cho chúng ta rất nhiều.
Tức là cho các bệnh nhân.
Giảm các triệu chứng lâm sàng.
Cũng như là giảm.
Virus để mà giảm lây lan cho người khác.
Vâng. Trong phần trước thì bác sĩ.
Cũng đã nhắc đến là có một cái mối lo.
Của tất cả những cái bệnh nhân điều trị.
Tại nhà thì là khi mà bệnh.
Chuyển biến nặng, người ta muốn có cái sự kết nối.
Để có thể chuyển bệnh viện lên tuyến trên.
Vậy thì ở đây có thể nói rằng là vai trò.
Của cán bộ y tế.
Tuyến cơ sở ở các địa phương là vô cùng quan trọng.
Đúng không ạ? Trong việc là chúng ta sẽ.
Kết nối kịp thời tình hình của bệnh nhân đối với.
Các bác sĩ ở bệnh viện tuyến trung ương.
Như vậy chúng ta cần phải có.
Các cái tổ theo dõi riêng được đào tạo.
Chuyên môn sâu về chăm sóc.
Theo dõi các F0 tại nhà phải không thưa bác sĩ?
Vâng, chúng ta biết.
Thì nếu mà chúng ta.
Triển khai việc theo dõi từ xa.
Cũng cần những người có.
Có chuyên môn để biết được cái triệu chứng là.
Chuyển biến nặng biết được các.
Biểu hiện bệnh nhân mình sẽ trao đổi.
Thì mình có thể xử lý được.
Cái điều quan trọng là các cái.
Đường dây nóng cũng như là các cái phân công.
Cụ thể thí dụ như.
Quận huyện này thì.
Một cái nhóm nào còn cái nhóm khác.
Thứ hai là cái người ấy phải biết được.
Các cái bệnh viện.
Liên hệ với các bệnh viện.
Mà có danh sách các bệnh viện.
Để mà mình cần thì mình điều chuyển.
Cũng như là hệ thống.
Chuyển cấp cứu để làm thế nào.
Mà khi mình thấy các cái triệu chứng.
Người ta kể theo dõi hoặc là.
Có những đội di động.
Cái đội gọi là phản ứng nhanh.
Có thể đến nơi để mà mình kiểm tra.
Cụ thể để mà giúp cho.
Người ta phát hiện.
Các cái dấu hiệu nặng mà mình đưa.
Đi bệnh viện kịp thời và.
Cái điều quan trọng là.
Làm thế nào mình chuyển đi bệnh viện.
Nhưng mà phải.
Liên hệ làm thế nào để mà chúng ta.
Chuyển đi đến một bệnh viện thôi chứ tránh.
Những trường hợp là.
Nếu chúng ta không điều hành được tốt.
Thì bệnh nhân có thể cấp cứu nặng thật.
Nhưng mà đi vòng vèo rất nhiều bệnh viện.
Đến chỗ nào cũng bảo hết chỗ, không từ chối được.
Thì rất là nguy hiểm.
Là làm cho bệnh nhân rất là lo lắng.
Cái mục tiêu của chúng ta là làm thế nào?
Những bệnh nhẹ, những bệnh mà không quan trọng.
Hoặc là bệnh nhẹ.
Thì chúng ta có thể theo dõi.
Không cần phải gì thì bệnh nhân được thoải mái hơn.
Còn khi chuyển biến nặng thì phải được.
Theo dõi điều trị ở các cơ sở.
Y tế từ cấp nhỏ để tránh.
Chồng chéo, tránh bị quá tải.
Tuyến trên quá.
Nhưng mà cái tuyến trung gian ở giữa.
Thì phải tiếp nhận để mà theo dõi điều trị.
Để mà điều trị các cái thuốc.
Chống viêm, các cái thuốc chống đông máu.
Hoặc là để mà.
Mình hạn chế chuyển thành nặng.
Phải thở máy hoặc là.
ECMO. Thì như vậy thì.
Chúng ta vẫn đạt được cái yêu cầu.
Là theo dõi được bệnh nhân khác.
Vẫn phải điều trị tốt.
Và đó là những phân tích rất là rõ ràng, cụ thể.
Và những kiến thức rất là bổ ích.
Một lần nữa thì xin được trân trọng cảm ơn bác sĩ.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.